Người đàn ông này tên là Nguyễn Văn Hai, ở ấp Long Thạnh, xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Sau bao ngày sống trong tuyệt vọng vì bản án tử hình của người con trai duy nhất.
Ông đã quyết định đến trại tạm giam công an tỉnh Tiền Giang để gặp lại đứa con trai ấy.
Đứa con trai mà ông đặt cả tương lai vào nó, để giờ nó lại phải trả giá bằng bản án tử hình vì tội giết người.
Đứa con tội lỗi của ông là Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1900.
Chỉ vì không có tiền cho bạn gái trong thời gian 40 ngày từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 20 tháng 10 năm 2014, hắn đã giết chết 3 người.
Hành vi mất nhân tính của Nguyễn Hoài Nam cũng xuất phát từ bản tính ham chơi, lười lao động, yêu đương mù quáng.
Mặc dù bạn gái của hắn đã có gia đình, nhưng Nguyễn Hoài Nam vẫn bất chấp tất cả.
Khi biết tin bạn gái bị ốm nằm viện, hắn chỉ nghĩ đến việc kiếm tiền bằng mọi giá để thăm bạn gái. Em muốn lo cho người yêu mình tốt hơn, nên em muốn có tiền nhanh đầu em nghĩ sao em làm vậy. Giờ em mong cô ấy ngoài cũng mạnh khỏe, đừng suy nghĩ gì nữa, chuyện gì.
Cho nó qua luôn. Ừ. Nói như thế là em cũng tức là mình cũng là người nghèo, cũng không có nhiều tiền đúng không? Ừ. Thế em có nghĩ là những cái bác xe ôm kia họ cũng rất là nghèo đúng không? Ừ. Thế tại sao em lại có nghĩ rằng là mình sẽ lấy của người ta được? Mặc dù họ cũng nghèo như mình, lúc em nghĩ như thế nào? Em vì tình yêu làm tất cả. Em không biết nữa. Nguyễn Hoài Nam đã thực hiện hành vi tàn độc của mình với ba người hành nghề xe ôm chỉ trong vòng chưa đầy 40 ngày.
Tối muộn ngày 10 tháng 9 năm 2014, Nam lang thang đi trên đường Nguyễn Thị Thập, thành phố Mỹ Tho với ý định cướp xe ôm thì gặp ông Trần Trung Hoàng.
Hắn thuê ông Hoàng trở đi đến khu vực vắng vẻ.
Nam yêu cầu ông Hoàng dừng xe.
Lại, khi mất cảnh giác, Nam tấn công ông từ phía sau bằng nhiều nhát dao đâm.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 16 tháng 10 năm 2014, Nam thuê anh Lê Hoàng Thanh.
trở từ thái lan
Thành phố Mỹ Tho về chợ gạo.
Khi đến khu vực vắng người qua lại, từ phía sau, Nam rút dao đâm vào lưng và cổ của anh Thanh khiến anh đổ gục xuống đường, rồi Nam cướp xe tẩu thoát.
Sau đó anh Thanh gắng gượng chạy vào nhà dân nhờ giúp đỡ, nhưng trên đường đi cấp cứu thì anh Thanh đã tử vong.
Vì thấy việc gây án chót lọt, Nam tiếp tục gây tội ác này.
Đến đêm ngày 19 tháng 10 năm 2014, Nam thuê anh Trần Văn Lâm chở từ ngã ba Trung Lương về huyện Chợ Gạo.
Cũng như những lần trước, đến chỗ vắng vẻ, Nam tấn công ông Lương bằng nhiều nhát dao, làm người xe ôm tử vong tại chỗ.
Sau đó Nam lấy xe máy và ví tiền của nạn nhân.
Gia đình chỉ có hai vợ chồng và một đứa con.
Chị ở nhà lo nội trợ, anh Lâm kiếm tiền bằng nghề xe ôm, được đồng nào tiêu đồng đó.
Dù hoàn cảnh khó khăn, anh chị không được học hành tử tế, nhưng con trai anh chị học rất giỏi.
Cháu năm nào cũng đạt học sinh giỏi của tỉnh, còn đi thi học sinh giỏi quốc gia.
Cũng vì kiếm tiền mưu sinh và nuôi con ăn học, anh Lâm luôn phải chạy xe ôm cả đêm để tranh thủ kiếm thêm.
Nuôi con. Bây giờ anh mất rồi thì em phải cố gắng em mần em lo cho con em. Còn đây là gia đình của anh Lê Hoàng Thanh.
Cha mẹ của anh đều đã già, tuy anh đã hơn 30 tuổi nhưng chưa lập gia đình vì hoàn cảnh quá nghèo.
Anh một mình làm xe ôm kiếm tiền nuôi cha mẹ.
Cũng như hoàn cảnh gia đình anh Lâm, gia đình anh Thanh cũng chỉ trông chờ vào anh.
Trông chờ vào những khoản tiền kiếm được bằng nghề xe ôm để nuôi sống gia đình.
Nghề xe ôm vất vả tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Vì miếng cơm manh áo, vì những người đang chờ trông vào khoản tiền mà anh kiếm được.
Nên anh Lâm, anh Thanh đã bất chấp hiểm nguy nhận chở khách cả ban đêm.
Hoàn cảnh vốn đã nghèo khó, nhưng nay anh Thanh mất đi.
Gia cảnh lại càng túng quẫn hơn.
Cho đến giờ, người cha này vẫn chưa thể chấp nhận nỗi đau mất con.
Nó đi mần hồ, rồi mần hồ cũng như ví dụ như mưa nắng sập sòi đó thì nó thất nghiệp.
Thì nó không có mần được thì nó chạy không ra ôm.
Đó, rồi mé cũng gầy cũng nói, nó nói chứ con chạy con cũng cẩn thận chứ đâu phải ấy, má sợ.
Thì nói chứ thấy nó đi ban đêm mình cũng gầy.
Cũng nói, nó nói tại vì giờ hồ chứ từ nào nay thất nghiệp rồi con phải đi chạy rằng có tiền.
Mới chút xíu vậy nhỏ thứ năm điện về nó nói.
Anh Tư mất rồi má ơi.
Thì hồi đó tôi không còn biết gì nữa hết trơn.
Thì vậy đó rồi.
Nó về ba nó nói nó mất hồi 5 giờ.
Thì tôi cũng hết biết luôn cô ơi, hồi đó là không còn biết gì nữa hết trơn á.
Rồi từ ngày đó tới giờ thôi.
Tôi nói thôi giờ tại cái số mình vậy phải chịu đi chứ giờ sao giờ.
Nói chứ mất nó rồi cũng buồn lắm.
Người cha kia khổ đau vì con trai bị tước đoạt mạng sống trong khi phải.
Vất vả mưu sinh kiếm tiền nuôi cha mẹ.
Còn đối với ông.
Nguyễn Văn Hai, cha của tử tù Nguyễn.
Hoài Nam lại là nỗi đau mà người cha có con tước đi mạng sống của người khác để.
Là phần mộ của tổ tiên, còn mảnh đất trồng hoa này.
Chính là nơi ông sẽ để.
giờ trời đầy đầy đau ngủ
Đình ông xin.
Phép được mang con về an táng tại.
Đây. Mảnh đất này trước kia ông bỏ không. Từ khi biết tin.
Con trai duy nhất phạm trọng tội phải trả giá bằng.
Tử hình, thì mảnh đất này nay ông.
Đã trồng hoa. Cho dù con cái là.

Là tình yêu vô bờ bến. Có lẽ đây là việc cuối cùng.
mà người cha này có thể.